Thưa quý vị, trưa ngày 4 tháng 11 theo giờ địa phương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã hội kiến Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và dự tiệc chiêu đãi của Tổng thống Pháp tại Phủ Tổng thống.
Tại cuộc hội kiến, Tổng thống Pháp cảm ơn chính phủ và nhân dân Việt Nam đã hỗ trợ khẩu trang y tế cho nhân dân Pháp trong bối cảnh dịch COVID-19 bùng phát trong năm 2021.
Thông báo Pháp hỗ trợ cho Việt Nam 400.000 liều vaccine qua kênh song phương và 970.000 liều vaccine qua cơ chế COVAX, nâng tổng số vaccine Pháp hỗ trợ cho Việt Nam lên hơn 2 triệu liều.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mong muốn Pháp tiếp tục hỗ trợ trang thiết bị y tế, chuyển giao công nghệ sản xuất thuốc điều trị COVID-19, hỗ trợ nâng cao năng lực y tế của Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đánh giá cao vai trò trung tâm của ASEAN và khẳng định.
An ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không, ủng hộ giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình dựa trên luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Luật Biển của Liên Hợp Quốc năm 1982 UNCLOS, đặc biệt trong vấn đề Biển Đông.
Hai bên nhất trí tích cực triển khai và tận dụng hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Đồng thời thúc đẩy quá trình phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA, nhất trí ra tuyên bố chung.
chào quý vị
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Pháp của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, sáng ngày 4 tháng 11.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã hội đàm với ngài Gérald Darmanin, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Pháp.
Phát biểu tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Gérald Darmanin khẳng định Pháp cam kết sẽ tiếp tục đóng góp tích cực.
Vào việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh an toàn hàng hải, hàng không tại Biển Đông.
Tăng cường quan hệ hợp tác với ASEAN trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có nâng cao năng lực chấp pháp trên biển của các nước trong khu vực Biển Đông.
Phía Pháp bày tỏ sẵn sàng tăng cường hợp tác hơn nữa trong các lĩnh vực an ninh, cảnh sát, đặc biệt là hỗ trợ, đào tạo, huấn luyện.
Và trang bị cho lực lượng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ của Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng phát triển hiệu quả, thực chất và đi vào chiều sâu.
Trên nhiều lĩnh vực như chia sẻ thông tin nghiệp vụ, dữ liệu tội phạm, đào tạo, nâng cao năng lực cán bộ, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Nhất là tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đánh giá cao vai trò của tùy viên cảnh sát Pháp tại Việt Nam, hai bên thống nhất sẽ tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực.
Trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin mà hai bên cùng quan tâm.
Tại buổi hội đàm, hai bộ trưởng đã ký ý định thư giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Pháp về tăng cường năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong thời gian công tác tại Pháp, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa.
Tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khu tưởng niệm Hồ Chủ tịch ở thành phố Montreuil, ngoại ô thủ đô Paris của Pháp.
Vòng hoa mang dòng chữ Đảng ủy Công an Trung ương kính viếng.
Khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh được khánh thành ngày 19 tháng 5 năm 2005, nhân kỷ niệm 115 năm ngày sinh của người.
Là biểu tượng cho tình đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam và nhân dân Pháp, đặc biệt là thành phố Monterrey.
Thăm không gian Hồ Chí Minh tại khu tưởng niệm, Đại tướng Tô Lâm đã gặp gỡ, trao đổi với một số bạn bè quốc tế.
Đại diện chính quyền và một số người dân thành phố về cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những người có mặt đều bày tỏ sự kính trọng với nhân cách và sự nghiệp của Hồ.
Chủ tịch, người chiến sĩ cộng sản vĩ đại, người anh hùng dân tộc kiệt xuất, là tấm gương đấu tranh không những cho nhân dân Việt Nam.
Mà còn cho giai cấp công nhân và người lao động trên toàn thế giới trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã có cuộc làm việc với một số đối tác Pháp.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác trên các lĩnh vực cảnh sát, an ninh cũng như một vài lĩnh vực cụ thể khác.
Nhằm đấu tranh chống chủ nghĩa khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm mạng, mua bán người, di cư bất hợp pháp.
Và các thách thức an ninh phi truyền thống một cách hiệu quả trong thời gian tới.
Phía Pháp đánh giá cao chuyến thăm và làm việc của đoàn với các lực lượng chuyên ngành của Pháp.
Nhất trí thúc đẩy và đưa quan hệ hợp tác song phương lên một tầm cao mới.
Thưa quý vị, ngày 5 tháng 11 tại Hà Nội, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm chúc mừng Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 40 năm ngày thành lập, mùng 7 tháng 11 năm 1981, mùng 7 tháng 11 năm 2021.
Phát biểu tại buổi tiếp, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu cùng các thượng tọa và toàn thể các chư tôn.
Tăng ni Phật tử trong giáo hội.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định.
Năm qua, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã có những bước trưởng thành nhất định.
Luôn đồng hành cùng với nhân dân, đất nước và dân tộc trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Đặc biệt là trong việc giúp đỡ, tuyên truyền, vận động nhân dân đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự.
Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ mong muốn thời gian tới, Giáo hội Phật giáo Việt Nam và các tăng ni Phật tử.
Tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong khối đại đoàn kết dân tộc, không ngừng phát huy truyền thống tốt đẹp.
Của Phật giáo Việt Nam hưởng ứng và tham gia tích cực phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động và các chương trình an sinh xã hội tại địa phương.
Tại buổi tiếp, Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu trân trọng cảm ơn sự quan tâm, giúp đỡ, đồng hành của lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng Công an Nhân dân đối với Giáo hội Phật giáo Việt Nam và các tăng ni Phật tử trong thời gian qua.
Thời gian tới, Giáo hội Phật giáo Việt Nam cùng với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam các tỉnh.
Thành phố trong cả nước sẽ tiếp tục phối hợp cùng lực lượng công an nhân dân đảm bảo an ninh trật tự.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc ấm no của nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác giáo dục đào tạo năm 2021.
Và triển khai công tác năm 2022 trong Công an Nhân dân.
Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị. Tham dự hội nghị.
Có Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Các cục, đơn vị chức năng của Bộ Công an, học viện, trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Về chương trình nhiệm vụ giáo dục đào tạo năm học 2020-2021 trong Công an Nhân dân.
Các học viện trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương đã triển khai tổ chức thực hiện nhiệm vụ giáo dục đào tạo.
Đạt nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó, Cục Đào tạo đã trình Bộ Công an phê duyệt đề án đổi mới tuyển sinh đại học chính quy.
tuyển mới trong công an nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đề án mở rộng thí điểm tuyển sinh đào tạo trình độ đại học đối với người đã có bằng tốt nghiệp trình độ đại học trở lên.
Trong Công an Nhân dân năm 2021, ký quyết định ban hành danh mục ngành, chuyên ngành đào tạo mới trong Công an Nhân dân.
Tổ chức sơ kết 3 năm thí điểm đào tạo và xác nhận trình độ cao cấp lý luận chính trị trong công an nhân dân.
Các trường đã chú trọng hoàn thiện chương trình đào tạo, bồi dưỡng, đảm bảo tính liên thông thống nhất.
Tổ chức dạy học trực tuyến đối với một số nội dung không thuộc danh mục bí mật nhà nước.
Để đảm bảo vừa hoàn thành chương trình, vừa phòng chống đại dịch COVID-19.
Đổi mới hoạt động thi kiểm tra đánh giá kết quả học tập của học viên.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Cục Đào tạo Công an các đơn vị địa phương.
Các học viện trường Công an Nhân dân tổ chức thực hiện nghiêm chỉ thị số 09 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về thực hiện nhiệm vụ năm học 2021 2022 thích ứng với đại dịch covid mười chín.
Tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Coi trọng đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ, nhất là đội ngũ cán bộ đảm nhận công tác giảng dạy.
Đổi mới nội dung chương trình và phương pháp đào tạo, nâng cao năng lực nghiên cứu khoa học.
Chú trọng chất lượng, hiệu quả giáo dục đào tạo, thực hiện đào tạo theo nhu cầu công tác.
Theo địa chỉ sử dụng và theo yêu cầu của vị trí việc làm nhằm cung cấp bổ sung nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Cục Đào tạo kịp thời tham mưu cụ thể hóa các quan điểm chủ trương.
Về giáo dục đào tạo, thực hiện tốt chức năng tham mưu giúp lãnh đạo Bộ Công an thống nhất quản lý nhà nước.
Về giáo dục đào tạo, triển khai thực hiện có hiệu quả, đảm bảo tiến độ thực hiện đề án, dự án về công tác giáo dục đào tạo.
Trọng tâm là chủ trì tham mưu xây dựng có chất lượng đề án nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân giai đoạn.
2021-2030, đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ thừa ủy quyền đã trao tặng cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ cho ba nhà trường.
Và tặng cờ thi đua của Bộ trưởng Bộ Công an đối với 5 trường và trao tặng các phần thưởng xứng đáng nhất.
Đối với các trường đã có thành tích xuất sắc trong thời gian qua.
Ngày 4 tháng 11 tại Hà Nội, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, chủ trì phiên họp thứ nhất tổ biên tập xây dựng đề án.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an Nhân dân.
Quán triệt thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Ngày 16 tháng 7 năm 2021, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch số 50 KHDUCA.
Về xây dựng đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an Nhân dân.
Thành lập tổ biên tập nghiên cứu, xây dựng đề án gồm 14 đồng chí do Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ làm tổ trưởng.
Tại phiên họp, các đại biểu đã.
Cho ý kiến về dự thảo đề cương chi tiết.
Đề án được xây dựng nhằm nâng cao nhận thức, vị trí, vai trò của công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an nhân dân.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác chính trị, tư tưởng và hiệu quả lãnh đạo của các cấp ủy, tổ chức đảng trong Công an Nhân dân.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và các nghị quyết của Trung ương về công tác cán bộ.
Đồng thời đổi mới, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra giám sát, kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân, tăng cường công tác quần chúng, hoàn thiện cơ chế tiến hành công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an nhân dân.
Qua đó góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định sự cần thiết của việc xây dựng đề án trong tình hình hiện nay.
Đồng thời ghi nhận các đại biểu khách mời đã có những ý kiến đóng góp tâm huyết, chất lượng, nhất là những vấn đề về trình tự, thủ tục, thẩm quyền xây dựng đề án.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các thành viên tổ biên tập phát huy tinh thần trách nhiệm, tập trung hoàn thành công việc, đảm bảo đúng tiến độ.
Sau phiên họp này, thường trực tổ biên tập tiếp thu ý kiến của các đại biểu, trình lý dự thảo trình đồng chí Bộ trưởng xem xét.